chipchip xây dựng ra cái đền tảng riêng chuyên biệt
và có những tính đặc thù cao giúp cho người học theo dõi được xuyên suốt quá trình học
Đưa giáo viên đó thành giáo viên chính thức của Chip Chip. Chip Chip là xây dựng ra cái nền tảng riêng chuyên biệt và có những tính đặc thù cao thì giúp cho người học theo dõi được xuyên suốt quá trình học. Đấy, đến khi có thể là đến khi cấp chứng chỉ cho học viên.
Công nghệ này thì cho phép người sử dụng là truy cập một cách nhanh chóng.
Không rườm rà như tất cả các cái ứng dụng khác.
Và người học chỉ cần cái mạng internet vừa phải, không quá cao.
Và hệ thống máy chủ thì đều đặt ở Việt Nam.
Tức là tại.
Tại chỗ người học, cho nên là việc kết nối nó sẽ nhanh chóng hơn nhiều.
Đây là lớp học trực tuyến của một học sinh Việt Nam với giáo viên Philippines.
Khoảng cách địa lý không còn là cản trở trong việc giao tiếp với các giáo viên nước ngoài.
Với hướng đi riêng và sự bài bản.
Chip Chip đang cung cấp cho thị trường một phương pháp học tiếng Anh hiệu quả.
Phù hợp với thu nhập trung bình của các bậc phụ huynh.
Hiện nay con đã nói chuyện với thầy bằng tiếng Anh.
Thầy đã giao con bài tập và con đã.
Làm được những các cái thầy giao.
Con thấy nó cũng thích bởi vì đây là.
Đây là lần đầu tiên con học tiếng Anh trên.
Trên online cùng với cả thầy nước ngoài và cô giáo nước ngoài.
Thì con thấy rất thú vị khi được gặp thầy và cô.
Con cũng mới chỉ học được với cả các thầy của Chip Chip 2 tháng.
Thế nhưng mà mỗi tuần là con học hai buổi.
Nhưng mà tôi cũng thấy rằng là con có tiến bộ.
Ở cái phần là tăng vốn.
Từ vựng và con có thể tự tin.
Con giao tiếp với thầy một cách thoải mái trong cái lớp học của con.
Cho nên là khi mà con học thì tôi cũng thấy là con rất là happy.
Cái vấn đề mà con tiếp thu hoặc là con lĩnh hội được như thế nào.
Thì thể hiện qua cái thái độ học tập và happy của con.
Tôi cũng thấy là hài lòng với cả cái chương trình của Chip Chip.
Chip Chip thực sự là hình thức mới mẻ, năng động và hiệu quả.
Thể hiện nhiều ưu điểm của cách học tiếng Anh trực tuyến.
Trưởng thành từ cái nôi ươm tạo Fizz.
Đại học Ngoại thương đã tạo đà cho Hồ Trung Dũng và Chip Chip sớm tiếp cận thị trường với tư duy và chiến lược bài bản.
Cũng như Chip Chip, rất nhiều cái tên quen thuộc đang lớn mạnh trên thị trường.
Có thể kể đến như Color Me, Finbox, Vật Giá, Bánh mì Minh Nhật, Foodie.
Những dự án, những CEO đó đều trưởng thành từ một bệ phóng tâm huyết.
được coi như một hệ sinh thái hoàn toàn
Sinh thái khởi nghiệp uy tín trong hệ thống các trường đại học, trung tâm FIS, Đại học Ngoại thương.
Khởi nghiệp sẽ luôn là bài toán khó.
Bởi những người trẻ có trong tay những ý tưởng tuyệt vời.
Mà thiếu đi kỹ năng, thiếu sự định hướng và sự đầu tư để có thể phát triển trong thị trường kinh doanh khốc liệt.
Hệ sinh thái khởi nghiệp FIS Đại học Ngoại thương đã và đang chấp cánh cho những ý tưởng táo bạo đó.
Và hơn hết, Trung tâm Sáng tạo và Ươm tạo FIS sẽ đặt dấu ấn khởi đầu.
Trên con đường trở thành.
Mô hình ươm tạo kiểu mẫu tại các trường đại học ở Việt Nam.